Sinh hoạt. Nguồn chất thải rắn chủ yếu phát sinh từ các hộ gia đình, chợ, nhà hàng, các phương tiện giao thông thủy, các xưởng chế biến.